Thành phố Lào Cai đã bỏ ra số tiền gần 500 triệu đồng để giải phóng mặt bằng.
Và gần 100 triệu đồng do 36 hộ kinh doanh đóng góp để xây dựng chợ Vạn Hòa thuộc xã Vạn Hòa.
Với hy vọng phục vụ nhân dân trong khu vực.
Tuy nhiên khi hoàn thành đưa vào sử dụng thì không như mong đợi.
Các hộ kinh doanh cũng vì thế mà ngày họp ngày không.
Và công trình này chỉ duy trì hoạt động được khoảng 3 tháng thì dừng hẳn.
Đến nay, không ai còn nhận ra đây chính là khu chợ được xây dựng với kinh phí hơn nửa tỷ đồng. Qua cái tình hình xây dựng thì cũng.

Và cái mục tiêu chúng tôi xây dựng cái chợ Vạn Hòa thì là cái chợ đầu mối để là cái nơi trung chuyển hàng hóa.
Đặc biệt là cái hàng sản phẩm nông nghiệp, đặc biệt là cái rau an toàn của địa phương.
Tuy nhiên trong quá trình mà triển khai thực hiện thì cũng do nhiều nguyên nhân.
Thứ nhất là do cái quy hoạch chung của xã Vạn Hòa, cái thứ hai nữa là do cái giao thông đi lại.
Nên trong quá trình triển khai thực hiện, đặc biệt là cái duy trì cái hoạt động của cái chợ.
Thì đến thời điểm này thì cái hoạt động của cái chợ thì nó cũng chưa được hiệu quả.
Chúng tôi cũng xác định các nguyên nhân cái chính là do cái thị trường ở Lào Cai.
Cũng rất là gần với cái thị trường hay là cái nhu cầu thực tế trong nhân dân.
Theo thống kê, tỉnh Lào Cai có 77 chợ, trong đó có 20 chợ đô thị tập trung.
Ở các huyện, thành phố, còn lại là 57 chợ nông thôn.
Nhưng có ít nhất 10 chợ hoạt động không hiệu quả hoặc bỏ không.
Điều này cho thấy việc triển khai xây dựng các chợ theo tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Không xuất phát từ nhu cầu thực tế của người dân.
Đã và đang gây lãng phí tiền của nhà nước cũng như của chính người dân đóng góp.
tuy nhiên hiệu quả trên thực tế dường như chưa thực sự tương xứng với số tiền đã bỏ ra
Phòng chống sốt xuất huyết và dự kiến con số này sẽ tiếp tục tăng lên tới 70 tỷ đồng. Tuy nhiên, hiệu quả trên thực tế dường như chưa thực sự tương xứng với số tiền đã bỏ ra. Tính đến hôm qua 23 tháng 8, Hà Nội đã trở thành địa phương đứng số 1.
Về các ca mắc sốt xuất huyết, gần 19.000 ca, trong khi cũng là địa phương chi tiền mạnh nhất.
Theo tìm hiểu của báo Lao động, ngoài lý do khách quan gây khó khăn trong chống dịch.
Như có nhiều công trình xây dựng, có nhiều lán trại để công nhân ở, sinh hoạt.
Địa bàn phức tạp.
Người dân chưa hợp tác thì một phần là cách chống dịch cũng có vấn đề.
Và nếu không có cách làm mới, không có sự giám sát chặt chẽ.
Thì dù có bỏ thêm nhiều tỷ đồng đi chăng nữa cũng chỉ như muối bỏ biển.
Và dịch bệnh sẽ vẫn tiếp tục hoành hành.
Cò bệnh viện đang là vấn nạn nhức nhối tồn tại từ rất lâu rồi.
Song vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Những tay cò này lừa người bệnh, thậm chí khi bị phát giác.
Còn có thái độ điên cuồng xông vào giật điện thoại của người dân để xóa chứng cứ.
Thông tin trên báo Công an Nhân dân.
Theo tìm hiểu của báo Công an Nhân dân, tình trạng cò vẫn ngang nhiên tung hoành.
Một phần là do chế tài xử phạt vi phạm hành chính vài trăm nghìn đồng là quá nhẹ.
Không đủ sức răn đe.
Hơn nữa do nhiều người bệnh, nhất là bệnh nhân ở tỉnh xa.
Chưa hiểu biết quy trình khám chữa bệnh tại tuyến trung ương.
Nên đã nhẹ dạ cả tin nhờ tới cò.
Nhiều ý kiến cho rằng giải pháp trước mắt là cần nâng cao chế tài xử phạt.
Lên 2 triệu đến 2,5 triệu đồng.
Đối với các đối tượng cò bệnh viện thì mới có tính răn đe và mang lại hiệu quả.
Song song với đó cần thực hiện những giải pháp lâu dài.
Tiến tới chấm dứt tình trạng cò bệnh viện hoành hành như hiện nay.
Khi triển khai các dự án BOT giao thông.
Chúng ta cứ nói chung chung là hài hòa lợi ích giữa nhà nước, người dân và doanh nghiệp.
Thế nhưng như thế nào mới gọi là hài hòa?
Đây là câu hỏi được Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Đặng Huy Đông đặt ra.
Khi đề cập đến BOT.
Theo ông Đông, nếu như hài hòa.
Thì tại sao khi triển khai những dự án đầu tư theo hình thức BOT?
Các cơ quan chức năng lại không công khai, minh bạch.
Tại sao không công khai cụ thể chi phí xây dựng là bao nhiêu?
Chi phí đó có sự cọ sát, cạnh tranh thị trường hay chưa?
Đồng tình với ông Đông, nhiều chuyên gia giao thông cũng cho rằng.
Chính những thứ mập mờ, tù mù như vậy đang khiến cho phí BOT tăng cao.
Để rồi cuối cùng, người chịu thiệt thòi nhất vẫn là người dân.
Và các doanh nghiệp kinh doanh vận tải. Trong phần tiếp theo của chương trình, lực lượng chức năng tập trung đảm bảo nhu cầu vận tải dịp nghỉ lễ.
2 tháng 9. Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tăng cường kiểm tra nồng độ cồn sau 22 giờ đêm tại thành phố Đà Lạt.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có công văn.
Về việc tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và khai giảng năm học mới.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng xây dựng phương án tổ chức giao thông.
Phân luồng giao thông, điều tiết giao thông hợp lý.
Bố trí đầy đủ lực lượng, phương tiện, kịp thời khắc phục tình trạng.
Ùn tắc giao thông, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tại khu vực trường học, không để xảy ra ủn tắc giao thông trong ngày khai giảng.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu các lực lượng thanh tra giao thông.
Cảnh sát giao thông tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Các hành vi tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Về phía ban quản lý các bến xe, Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị.
Cần nâng cao chất lượng phục vụ hành khách, ngăn chặn việc đầu cơ.
Buôn bán vé, không để xảy ra tình trạng tăng giá vé trái quy định.
Đồng thời xe phải đảm bảo các điều kiện an toàn trước khi xuất bến.
Vâng thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9 năm nay trùng vào ngày cuối tuần.
Nên người lao động được nghỉ tới 3 ngày và thời điểm bắt đầu phục vụ hành khách.
Dịp lễ là từ chiều tối 1 tháng 9. Các bến xe ở Hà Nội dự báo.
Lượng khách dịp này sẽ tăng khoảng 10% so với cùng kỳ năm trước.
Đặc biệt năm nay, các bến xe sẽ tập trung tăng cường chủ yếu vào các tuyến ngắn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Theo đại diện công ty cổ phần Bến xe Hà Nội, nhằm chủ động trong việc điều tiết, giải tỏa hành khách trong trường hợp tăng đột biến, công ty đã đề nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp 300 phù hiệu xe tăng cường, tương đương 300 xe chở khách dịp mùng 2 tháng 9 cho các bến xe Giáp Bát, Mỹ Đình, Gia Lâm, Yên Nghĩa. Bên cạnh đó, mỗi bến xe cũng đã chủ động các phương án tăng.
Cường đột xuất trong ngày cao điểm. Đối với cả cái lượng hành khách khi mà tăng cao thì chúng tôi sẽ thông tin.
Rồi cử lực lượng để hướng dẫn cho khách đi xe biết để vào bến để mua vé đi xe.
Đồng thời đó thì hành khách cũng khuyến cáo hành khách là khi mà những cái phương tiện vận tải.
Đã đủ tải rồi thì cũng không cố tình lên trên xe.
Như vậy thì cái quyền lợi của mình cũng không được đảm bảo.
Tại bến xe nước ngầm, đại diện bến xe cho biết.
Trong những ngày cao điểm sắp tới, lượng khách có khả năng tăng đến trên 150% so với ngày thường. Do đó, bến xe đã chuẩn bị các xe tăng cường trong các ngày cao điểm.
Đặc biệt, lượng xe tăng cường này chủ yếu sẽ tập trung vào các tuyến ngắn.
Để phục vụ bà con về trong ngày nghỉ lễ thì bến xe nước ngầm đã chuẩn bị cái lượng xe tăng cường là khoảng 100 lượt xe để phục vụ các cái tuyến ngắn cũng như dài.

Chở đầy cá đang lưu thông trên đường đã bị nổ lốp và lật nghiêng trên đường. Vụ tai nạn đã làm hàng trăm kg cá đổ xuống đường, rất may là không có thiệt.